Protein hay còn gọi là chất đạm, là những phân tử sinh học hay đại phân tử.
Chứa một hoặc nhiều mạch các axit amin liên kết với nhau bởi peptide.
Các protein khác nhau chủ yếu do về trình tự các axit amin khác nhau.
Trong tự nhiên có khoảng 20 loại acid amin.
Trong đó có 9 acid amin thiết yếu cơ thể không tự tạo ra được mà phải cung cấp từ bên ngoài.
Số còn lại gọi là axit amin không thiết yếu vì cơ thể có thể tự tổng hợp được.
Một loại protein sau khi được tạo ra chỉ tồn tại trong một khoảng thời gian nhất định.
Có loại chỉ tồn tại vài phút, có loại có thể tồn tại vài năm.
Sau đó, protein bị thoái hóa và được tái sinh bởi bộ máy tế bào thông qua quá trình luân chuyển protein.
Do protein chiếm tới 50% khối lượng thô của tế bào, là thành phần thiết yếu cấu trúc.
Hình thành, duy trì, tái tạo cơ thể.
Nên cơ thể cần bổ sung protein qua chế độ ăn uống hàng ngày.
Nếu cơ thể thiếu protein sẽ dẫn đến nhiều hậu quả nghiêm trọng như suy dinh dưỡng.
Chậm lớn hay ốm đau, bệnh tật do sức đề kháng giảm.
Protein có vai trò cấu tạo, duy trì và phát triển cơ thể.
Hình thành những chất cơ bản phục vụ cho hoạt động sống.
Protein cấu trúc nên khung tế bào, tạo các khung đỡ cơ duy trì hình dáng tế bào.
Là thành phần thiết yếu của cơ thể sinh vật, tham gia vào mọi quá trình bên trong của tế bào.
Protein là thành phần quan trọng ở nhân tế bào, chất gian bào, duy trì và phát triển mô.
Là enzim xúc tác cho các phản ứng sinh hóa, quá trình trao đổi chất.
Quá trình phát triển của cơ thể từ việc hình thành cơ, đổi mới phát triển của tế bào.
Phân chia tế bào đều gắn liền với quá trình tổng hợp protein.
Protein tham gia vận chuyển oxy, các chất dinh dưỡng.
Phần lớn các chất vận chuyển các chất dinh dưỡng là protein.
Protein vận chuyển các chất dinh dưỡng được hấp thu từ quá trình tiêu hóa thức ăn vào máu.
Từ máu vận chuyển đến các mô qua màng tế bào.
Protein có vai trò bảo vệ cơ thể.
Các tế bào bạch cầu có thành phần chính là protein.
Có nhiệm vụ chống lại các tác nhân có hại xâm nhập vào cơ thể.
Nếu quá trình tổng hợp protein của cơ thể bị suy giảm.
Thì khả năng bảo vệ cơ thể cũng yếu đi.
Protein điều hòa chuyển hóa nước, cân bằng pH trong cơ thể.
Protein có vai trò như chất đệm, giúp cân bằng pH.
Đảm bảo cho hệ tuần hoàn vận chuyển các.
Ion, protein kéo nước từ tế bào vào các mạch máu.
Giúp điều hòa nước trong cơ thể.
Khi lượng protein trong máu thấp.
Áp lực thẩm thấu trong lòng mạch giảm sẽ gây ra hiện tượng phù nề.
Protein tham gia vào cân bằng năng lượng của cơ thể.
Protein cung cấp năng lượng cho cơ thể.
Chiếm từ 10 đến 15% năng lượng của khẩu phần ăn.
Protein là yếu tố chiếm nhiều sau nước.
Chiếm 50% trọng lượng thô của người trưởng thành.
Protein hay là chúng ta thường gọi.
Đơn giản là chất đạm.
Là những cái phân tử mà có chứa nitơ.
Nó là các cái đại phân tử và thành phần của nó gồm có các axit amin.
Có 21 loại axit amin tất cả.
Nhưng mà tạo ra cái phối hợp của nó tạo ra rất nhiều loại protein khác nhau.
Trong 21 loại axit amin này.
Thì có 9 loại axit amin thiết yếu là cơ thể không thể tự tổng hợp được.
Mà phải lấy từ nguồn thức ăn.
Còn 12 loại axit amin khác là không thiết yếu.
Bởi vì cơ thể có thể tự tổng hợp được.
Và chính vì vậy mà.
Đóng những cái vai trò rất quan trọng.
Đầu tiên nó là thành phần cấu tạo.
Tái tạo cho ra các mô.
Các cái tổ chức trong cơ thể.
Nó cũng là một thành phần quan trọng cho các cái kháng thể của cái hệ miễn dịch.
Và các cái kháng thể có tác dụng là chống lại các cái tác nhân gây bệnh.
Cho nên thiếu protein thì rất dễ bị các cái loại bệnh tật khác nhau.
Dễ bị các tác nhân gây bệnh tấn công.
Protein cũng là thành phần của các cái men tiêu hóa.
Của các hormone, các cái nội tiết tố.
Mà chúng ta đều biết rằng là.
Toàn bộ cái quá trình sống thì đều cần có các cái phản ứng sinh hóa.
Trong hàng ngày đều có các cái phản ứng sinh hóa.
Thế thì các cái phản ứng sinh hóa khi xảy ra thì đều cần có sự xúc tác của các men.
Còn cái hormone thì đóng cái vai trò rất quan trọng.
Trong cái quá trình tăng trưởng, phát triển.
Cái quá trình hoạt động hàng ngày.
Thế thì thiếu protein thì cũng sẽ dẫn tới thiếu các cái men tiêu hóa.
Hay là thiếu các cái hormone.
Và từ đấy thì ảnh hưởng tới toàn bộ cái quá trình chuyển hóa.

Dễ bị các cái bệnh có liên quan tới chuyển hóa.
Protein cũng đồng thời là cái chất mà để hình thành, hoàn thiện cái hệ thống thần kinh.
Cho nên là nó có tác dụng đối với sự phát triển về trí tuệ của trẻ em.
Và sự gọi là duy trì cái hoạt động trí óc của người lớn.
Và cuối cùng thì protein cũng là một cái nguồn cung cấp năng lượng cho cơ thể.
1 gam protein có thể cung cấp tới 4.

Thế cho nên là với các cái vai trò quan trọng đó.
Thì protein là một trong những bốn cái nhóm chất dinh dưỡng quan trọng và yêu cầu được cung cấp hàng ngày.
Một vấn đề nữa là các axit amin thì thường không được dự trữ trong cơ thể.
Đặc biệt là các axit amin thiết yếu.
Cho nên là chúng ta cũng phải bổ sung cái nguồn protein thường xuyên cho cơ thể.
Chứ không phải là chúng ta ăn quá nhiều hoặc là ăn quá ít không đủ protein thì đều không có lợi cho sức khỏe.
Nhiều người muốn giảm cân nên đã hạn chế tối đa hoặc loại bỏ hoàn toàn chất đạm trong khẩu phần ăn của mình.
Tuy nhiên, đây là một chế độ ăn sai lầm bởi theo nghiên cứu của các nhà khoa học cho thấy.
Những người ăn theo chế độ giàu protein sẽ giúp giảm cân hiệu quả hơn so với những người ăn ít protein và nhiều carbon hydrate.
Đạm là chất dinh dưỡng quan trọng nhất.
Một chế độ ăn giàu đạm giúp cải thiện quá trình trao đổi chất, giảm cảm giác thèm ăn và tác động tích cực đến một số hormone điều chỉnh cân nặng.
Nó cũng giúp bảo vệ khối cơ bắp trong quá trình giảm cân.
Chúng tôi nói là 1 gam protein có thể cung cấp 4 kilocalo.
Thì protein không phải là cái chất mà cung cấp năng lượng chính cho cơ thể.
Chất béo mới là chất cung cấp nhiều kilocalo, nhiều calo, nhiều năng lượng nhất.
Tức là 1 gam chất béo thì cung cấp tới 9 kilocalo.
Chứ còn protein thì chỉ cung cấp 4 kilocalo thôi.
Nhưng nó cũng là nguồn năng lượng nếu như chúng ta ăn nhiều.
Nhưng nếu chúng ta cắt đi toàn bộ protein khỏi cái khẩu phần ăn thì lại phản khoa học.
Bởi vì với cái vai trò quan trọng như là tôi vừa nói thì chúng ta sẽ đối mặt với các nguy cơ là gì?
Chúng ta sẽ đối mặt với các nguy cơ là thứ nhất là hệ miễn dịch bị suy giảm.
Các cái kháng thể mà cần có protein mới sản xuất ra được thì giảm xuống.
Và như vậy thì chúng ta rất dễ bị bệnh tật.
Và nếu bị bệnh tật thì cái khả năng lâu liền rất cao.
Lâu lành vết thương, lâu lành bệnh rất cao.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là protein là cái thành phần tái tạo cho các cái mô, các cái tổ chức trong cơ thể.
Cho nên bất kỳ một cái vết thương nào mà khi mà chúng xảy ra mà cơ thể chúng ta bị thiếu protein thì không thể lành được.
Đấy là lý do tại sao mà từ trước đây cho tới khi mà khoa học y học phát triển thì mọi người đều thấy rằng là cái chế độ ăn.
Đặc biệt là chế độ ăn giàu đạm, chế độ ăn mà gọi là.
Lại bữa, các cụ vẫn gọi là lại bữa, lại rất là quan trọng đối với cái quá trình phục hồi cũng như là quá trình điều trị các cái bệnh hoặc là các cái vết thương.
Ngược lại, nếu cắt giảm quá nhiều tinh bột, chỉ ăn chất đạm.
Mà chất đạm từ thịt thì nhiều cholesterol, chất béo bão hòa, nếu ăn lâu sẽ dễ bị mỡ máu cao dẫn đến bệnh về tim mạch.
Chế độ ăn thiếu đạm thì như chúng ta đều đều biết như vậy.
Thì nó sẽ ảnh hưởng tới toàn bộ cái quá trình trao đổi chất trong cơ thể.
Cái quá trình trao đổi chất mà cái quá trình chuyển hóa rồi các cái hormone tất cả đều thiếu.
Vậy thì là làm sao cơ thể có thể hoạt động được một cách bình thường?
Đó, cho nên là chúng ta không thể cắt protein hoàn toàn khỏi chế độ ăn.
Thế nhưng mà nếu mà ăn quá thừa protein thì cũng đem lại những cái lợi ích không có lợi cho cơ thể.
Thứ nhất là nó tăng cái gánh nặng tiêu hóa.
Nó làm cho tăng cái gánh nặng mà cơ.
Thể sẽ phải đào thải rồi chuyển hóa các protein, các cái axit amin.
Các cái nghiên cứu cũng cho thấy rằng là nếu mà ăn nhiều protein thì sẽ làm tăng đào thải khoảng 50% canxi so với lại bình thường.
Đấy là chế độ ăn.
Nếu như là tăng gấp đôi protein so với nhu cầu dinh dưỡng khuyến nghị thì cái lượng canxi cũng sẽ bị đào thải tăng lên 50%.
Và khi lượng canxi đào thải tăng lên 50% như vậy thì nó sẽ gây gánh nặng cho thận.
Dễ dẫn đến tới là sỏi thận.
Rồi thậm chí đào thải protein qua thận sẽ làm cho tăng cái khả năng bị suy thận.
Đấy là các cái nguy cơ nếu mà chúng ta không giữ được cái sự cân bằng của protein cũng như là tiêu thụ các axit amin vào trong cơ thể.
Thế thì cái chế độ ăn hàng ngày của chúng ta, và chúng tôi vẫn thường nói một cái dùng một cái thuật từ đấy là dinh dưỡng hợp lý.
Có nghĩa là chúng ta ăn bất kỳ một cái gì, chúng ta phải có một cái chế độ ăn đa dạng, hợp lý nhưng lại phải ở cái mức độ cân bằng.
Không thừa và cũng.
Theo cái khuyến nghị của Viện Dinh dưỡng thì lứa tuổi nhỏ sẽ cần các cái lượng protein nhiều hơn so với lứa tuổi lớn.
Do là các cháu đang trong cái giai đoạn phát triển thì cần nhiều cái protein để xây dựng cơ thể.
Để hình thành các cái tổ chức, hoàn thiện các cái tổ chức, các cái cơ quan trong cơ thể.
Thế còn đối với người lớn, người trưởng thành từ 15 đến 19 tuổi thì với nam giới sẽ cần khoảng 1,03 gam protein trên 1 kg cân nặng trong một ngày.
Còn đối với nữ là 1,08 gam protein cho 1 kg cân nặng trong một ngày.
Với cái lứa tuổi lớn hơn trên 19 tuổi thì đâu đó sẽ cần khoảng 0,93 gam trên kg cân nặng trong một ngày.
Để cho dễ hình dung thì chúng ta có thể hiểu là một lạng thịt lợn thì sẽ cung cấp khoảng 25 gam protein.
Một lạng cá thì tùy theo loại cá cũng sẽ cung cấp khoảng từ 25 tới 35 Gram protein.
Trừ những cái loại mà có cái hàm lượng đạm cao.
Thế còn tôm thì sẽ cung cấp đâu đấy khoảng 27 gram protein.
Như vậy là chúng ta với một người trưởng thành nhân với kg cân nặng khoảng 50 kg.
Thì một ngày chúng ta ăn khoảng đâu đó khoảng 1,5 lạng đến 2 lạng thịt hoặc cá.
Hoặc là tôm là có thể đảm bảo cung cấp đủ protein cho cơ thể.